Tại Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế, thành phố Huế, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đã tổ chức khai mạc khu trưng bày cổ vật Chàm Champa sau 71 năm đóng cửa.
Triển lãm trưng bày gần 30 hiện vật tiêu biểu đặc sắc trong số 86 hiện vật của bộ sưu tập điêu khắc Champa hiện đang lưu giữ tại Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế như thần sấm thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 8.
Sư tử nhân sư thế kỷ thứ 11, thế kỷ thứ 12 và đầu tượng thần thế kỷ thứ 9, thế kỷ thứ 10.
Hai cổ vật này đều xuất xứ từ Trà Kiệu, Quảng Nam.
Hiện tại, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đang quản lý các cổ vật Champa hay còn gọi là kho Chàm tại Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế với 86 cổ vật Champa quý hiếm gắn liền sự hình thành Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế dưới thời vua Khải Định được lưu giữ.
Phần lớn trong số này là tượng, đều là hiện vật gốc giá trị mỹ thuật rất cao, nhiều tượng có niên đại sớm từ thế kỷ thứ 8, một số tượng tương đương phong cách Mỹ Sơn.
Khu cổ vật Chàm được mở cửa trở lại sẽ là điểm đến hấp dẫn cho du khách, những nhà nghiên cứu cũng như những ai quan tâm đến lịch sử, văn hóa Champa.
Triển lãm mở cửa từ 7 giờ đến 17 giờ hàng ngày tại Bảo tàng Cổ vật Cung đình Huế.